Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Du.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nguyên là giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông.
Và Nông nghiệp tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Du bị bắt vì đã có hành vi phê duyệt dự toán xây dựng của ba gói thầu.
Áp dụng định mức hao phí vật liệu cát với hệ số 1,22 đối với công tác đắp bao tải cát dưới nước.
Xử lý hố sói bằng xà lan 200T là chưa phù hợp và chưa tuân thủ đúng quy định hiện hành.
Từ đó dẫn đến tăng giá trị dự toán và đơn giá giao thầu của ba gói thầu.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định việc tranh lệch giá trị thanh toán cho nhà thầu tại ba gói thầu.
Dẫn đến gây thiệt hại tạm tính với số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Hiện vụ án vẫn đang được công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Đà Nẵng, Công an quận Sơn Trà vừa kịp thời phát hiện và ngăn chặn thành công nhóm đối tượng.
Hách tài khoản Facebook lừa đảo chuyển tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày 21 tháng 3, Công an phường An Hải Bắc phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà.
Tiến hành kiểm tra hành chính một quán internet trên đường Trần Hưng Đạo.
Phát hiện ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Duy, Nguyễn Văn Sang và Nguyễn Phước Lộc cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi sử dụng mạng máy tính để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, ba đối tượng khai nhận đã vào máy tính để hách tài khoản Facebook của một số người.
Sau đó dùng chính tài khoản đó để gửi nhắn tin cho nhiều người quen trên Facebook.
Để mượn tiền và sử dụng tài khoản ngân hàng ảo do các đối tượng mua trên mạng.
Để nhận tiền và chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Công an thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Thái.
Trú tại phường Thuận Thành, thành phố Phổ Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 22 tháng 3, lực lượng công an đang thực hiện tuần tra kiểm soát.
Tại đoạn đường quốc lộ 3 thuộc phường Trung Thành, thành phố Phổ Yên.
Thì nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc một người đàn ông có dấu hiệu.
Mua bán trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Hồng Phát.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã bắt giữ Nguyễn Văn Thái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 37,546 gam heroin, hơn 100 gam ma túy đá và 198 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở Hà Nội.
Mang về Thái Nguyên để bán kiếm lời và sử dụng cá nhân.
Trong tuần qua, các tổ công tác 141 đã phát hiện và xử lý 166 trường hợp vi phạm trật tự.
An toàn giao thông, tạm giữ 63 phương tiện.
Điều đáng chú ý là lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Các tổ công tác 141 phát hiện 16 vụ việc có dấu hiệu vi phạm, bắt giữ 17 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 86 gói viên nghi là ma túy các loại, 4 bình kim loại nghi chứa khí N2O.
Hai dao, 5 xe mô tô nghi là xe tăng vật, hai giấy phép lái xe nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hai biển kiểm soát xe mô tô là tăng vật vụ trộm cắp tài sản, hai cuộn vải và 150 máy hút bụi cầm tay.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Vào tối ngày 23 tháng 3, một nhà sách lớn tại trung tâm phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước bốc cháy dữ dội.
Phát hiện cháy, người dân cùng lực lượng chức năng tại địa phương đã nỗ lực hỗ trợ dập lửa.
Tuy nhiên, do trong nhà sách có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa đã nhanh chóng bùng phát dữ dội và bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ nhanh chóng có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Đến gần 22 giờ đêm ngày 23 tháng 3, các lực lượng vẫn đang khẩn trương nỗ lực dập tắt đám cháy để không cháy lan qua các khu vực lân cận.
Cơ quan chức năng vẫn chưa xác định được có người thương vong hay không, hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được làm rõ.
Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 3, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Biểu dương về thành tích điều tra khám phá vụ án in mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng về trốn thuế xảy ra tại hai công ty trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Với thủ đoạn lập công ty ma để hợp thức và bán trái phép 1.500 hóa đơn cho hơn 300 đơn vị cá nhân tại nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền hàng hóa dịch vụ lên đến 730 tỷ đồng.
Nội dung thư khen nêu rõ, đây là thành tích đáng ghi nhận biểu dương, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Hà Nam.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Kết quả điều tra khám phá vụ án đã góp phần đảm bảo lợi ích của các doanh nghiệp làm ăn chân chính, lợi ích nhà nước, chống thất thu ngân sách, làm minh bạch, lành mạnh môi trường sản xuất kinh doanh, đồng thời răn đe phòng ngừa tội phạm, củng cố.
Niềm tin của người dân đối với lực lượng công an.
Và thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận những nỗ lực và hiệu quả công tác của các đơn vị tham gia phá án.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Hà Nam tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một thông tin khác tại Thái Nguyên.
Thưa quý vị, Công an thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Thái, sinh năm 1976.
Trú tại thành phố Phổ Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 22 tháng 3, lực lượng công an đang thực hiện tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự tại đoạn đường quốc lộ 3 Hà Nội Thái Nguyên.
Thuộc tổ dân phố Thanh Hoa, phường Trung Thành, thành phố Phổ Yên.
Thì nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc một người đàn ông có dấu hiệu mua bán trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Hồng Phát.
Tiến hành kiểm tra xác minh thông tin, tổ công tác đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Thái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 37,546 gram heroin, hơn 100 gram ma túy đá và 198 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở Hà Nội với giá 34 triệu đồng.
Với mục đích mang về Thái Nguyên để bán kiếm lời và sử dụng cá nhân.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lừa chủ cửa hàng chuyển khoản số tiền lớn rồi treo lên mái nhà bỏ trốn.
Đối tượng Lê Thị Vĩ, 26 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi, đã bị công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 15 tháng 3, Lê Thị Vĩ đến một cửa hàng điện thoại ở thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, giả vờ mua điện thoại.
Vừa trò chuyện để tạo lòng tin, Vĩ nhờ chủ cửa hàng chuyển giúp 10 triệu đồng.
Đến một tài khoản ngân hàng. Sau khi chuyển khoản, Vĩ trả lại số tiền 10 triệu đồng cho chủ cửa hàng điện thoại.
Chiều hôm sau, Vĩ lại đến cửa hàng điện thoại và nhờ chủ cửa hàng chuyển khoản giúp 290 triệu đồng.
Giống như lần trước, người chủ tiếp tục chuyển giúp Vĩ.
Sau khi chuyển 290 triệu đồng chuyển thành công, Vĩ nói muốn đi nhờ nhà vệ sinh trên tầng 2 cửa hàng.
Tuy nhiên, Vĩ trèo sang mái nhà bên cạnh tẩu thoát.
Công an huyện Tư Nghĩa tiến hành truy tìm đối tượng lừa đảo và bắt được Vĩ tại một huyện miền núi Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Công an tỉnh Ninh Thuận phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an vừa tiến hành bàn giao đối tượng.
Bojimin Hai sinh năm 1989, quốc tịch Liên bang Nga, cho cơ quan chức năng của Liên bang Nga để xử lý theo thẩm quyền.
Ho Chi Minh Hai là đối tượng bị truy nã về tội giết người theo lệnh truy nã của Interpol.
Vào đầu tháng 2 năm 2024, sau khi thực hiện hành vi phạm tội tại Liên bang Nga, Bojimi Hai đã trốn ra nước ngoài.
Sau đó nhập cảnh vào Việt Nam vào khoảng đầu tháng 3 năm 2024.
Thực hiện chỉ đạo của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an về việc truy bắt đối tượng có lệnh truy nã nêu trên.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ vào chiều ngày 22 tháng 3, các lực lượng chức năng của công an tỉnh Ninh Thuận.
Đã phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại phường Văn Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Sau khi bắt giữ, đối tượng đã được bàn giao an toàn cho phía cơ quan chức năng Liên bang Nga.
Tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp hcm để đưa về nước giải quyết theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thành công hai anh em ruột cùng chú tại Buôn Hoai.
Xã Trường Bắc, thị xã Ayunpa là những đối tượng truy nã của vụ án cướp tài sản xảy ra hơn 40 năm về trước.
Để che giấu quá khứ tội lỗi của mình, Xuân thay tên đổi họ là Chế Văn Thương.
Sinh sống xã Ea Tơ, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk, chịu khó làm lụng, chấp hành tốt pháp luật.
Thế nhưng tòa án lương tâm không cho Xuân một phút bình yên.
Sau khi đổi tên họ, thay mới lý lịch.
Anh Nguyễn Xuân Hùng, Nguyễn Xuân Cảnh, em ruột của Xuân, đã biệt tăm hơn 40 năm trước.
Đến nơi rừng núi Hoang Vu, nay là thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Hai cái tên với hai cuộc đời mới, Xuân và Cảnh, dưới vỏ bọc là những công dân lương thiện.
Chăm chỉ làm lụng bên gia đình.
Những người vợ, những đứa con lớn lên hoàn toàn không biết quá khứ tội lỗi của người chồng, người cha.
Nhưng lưới trời lồng lộng, không ai có thể chạy thoát món nợ công lý.
Người bị hại cũng như người biết việc á, thì đến nay hầu như là đã già yếu và đã mất.
Lực lượng mà các đồng chí mà tham gia điều tra vụ án này thì cũng đã già và đã nghỉ hưu.
Cho nên các cái thông tin về cái đặc điểm nhân thân, rồi nhận dạng.
Các quan hệ xã hội của đối tượng là không có.
Việc bắt được hai đối tượng này là trước nhất là phục vụ công tác là giải quyết toàn diện được vụ án.
Rồi thứ hai là nó góp phần đảm bảo với tình hình an ninh chính trị.
Không để đối tượng là có cơ hội để tiếp tục là tái phạm tội.
Nguyễn Hữu Xuân và Nguyễn Hùng Cảnh bị bắt đã khép lại hành trình 41 năm truy xét của lực lượng cảnh sát hình sự.
Chặng đường dài ghi dấu những vết chân.
Không ngừng nghỉ, những giọt mồ hôi thầm lặng của cán bộ chiến sĩ qua bao thế hệ với quyết tâm khóa án để công lý được thực thi công bằng.